Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, chậm nhất là đến năm 2020, tất cả các trường đại học cao đẳng đều phải hoạt động tự chủ.
Thông tin trên đã được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định trong một hội nghị của ngành giáo dục vào giữa năm ngoái.
Điều này đồng nghĩa với việc chính phủ sẽ để các trường tự chủ về chuyên môn và tài chính, tự chủ về nguồn thu và chi.
Trong đó thì nguồn thu của các trường có một phần được cấp từ ngân sách nhà nước.
Nhưng thay vì cào bằng như trước thì sẽ thực hiện theo hướng nơi nào cần giao nhiệm vụ thì kèm theo kinh phí để thực hiện.
Còn những ngành nghề nào xã hội doanh nghiệp cần thì đặt hàng thông qua các chương trình hỗ trợ cho sinh viên.
Sau giai đoạn áp dụng thử nghiệm tự chủ thì nhiều trường đến nay đã có được cơ sở vật chất khang trang.
Chương trình đào tạo hiện đại đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế và đặc biệt tỷ lệ sinh viên ra trường có được việc làm đã tăng lên.
Năm nay, Đại học Kinh tế Quốc dân vừa khánh thành và đưa vào sử dụng tòa nhà hành chính và khu giảng đường mới, khang trang, hiện đại.
Với cơ sở vật chất hiện có như thế này, nhà trường dự kiến sẽ tăng thêm số lượng chỉ tiêu tuyển sinh.
Và mở thêm một số ngành mới để đáp ứng nhu cầu biến đổi nhanh của xã hội, của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và đặc biệt là nền kinh tế số đang đòi hỏi nguồn nhân lực rất lớn.
Là một trong những trường đại học đầu tiên được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại đề án thí điểm đổi mới cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Trong gần 10 năm thí điểm thực hiện cơ chế tự chủ về tài chính, trường đã đạt được những kết quả quan trọng, tạo nền tảng.
Cho giai đoạn phát triển mới theo hướng hội nhập quốc tế. Chúng tôi rất là mong muốn Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ban ngành có liên quan sớm có một chủ trương tiếp theo để các cái trường được thực hiện cái giai đoạn thí điểm tự chủ đến năm 2017 lại tiếp tục thực hiện những cái kết quả đã đạt được. Và quan điểm của chúng tôi cho rằng đây là một xu thế rất rõ ràng, tạo được sự đồng thuận rất lớn của tập thể sư phạm.
Cũng như cái trường đại học khác, chúng ta đã đi đúng hướng và chúng ta cần phải bước những bước tiến dài hơn trên cái con đường tự chủ này, và đây là xu thế không thể đảo ngược. Nhờ cơ chế tự chủ, Đại học Kinh tế Quốc dân đã có thể chủ động hơn trong công tác đào tạo, mở ngành, chuyên ngành mới.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường lao động, xây dựng giáo trình theo hướng hội nhập quốc tế.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và học liệu điện tử trong việc nâng cao chất.

Thực hiện thí điểm tự chủ về tài chính từ năm học 2006 2007 và thí điểm tự chủ theo nghị quyết 77.
Với rất nhiều nỗ lực và cố gắng, Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua khó khăn bước đầu để có được kết quả như bây giờ.
Đó là sự thay đổi rõ rệt về cơ sở vật chất, phương tiện phục vụ giảng dạy cho sinh viên và giảng viên.
Nhờ đó, chất lượng của sinh viên cũng thay đổi đáng kể.
Quá trình tự chủ tài chính cùng với quá trình bắt nhịp với xu thế thế giới.
Sinh viên đóng vai trò trung tâm chứ không phải là giảng viên.
Vì thế, cách giảng dạy, chuẩn bị bài giảng, buổi giảng của giảng viên cũng phải khoa học, chỉn chu hơn.
Mang tính mở và gần gũi, tăng sự tương tác, trao đổi với người học.
Qua đó khơi gợi tính chủ động, sáng tạo, độc lập trong tư duy của sinh viên.
Cơ sở vật chất của trường thì cũng được trang bị các trang thiết bị khá là hiện đại.
Các bạn nó hỗ trợ rất là nhiều cho cái công việc mà mình làm công tác giảng dạy, tương tác với sinh viên.
Nó đỡ tránh nhàm chán và thông qua đó thì các bạn sinh viên cũng hiểu bài hơn, dễ hơn.
Đến nay, việc thí điểm tự chủ đại học đã thu được hiệu quả lớn.
Nhất là nâng cao năng lực chất lượng giáo dục đại học và hội nhập quốc tế.
Nhờ học phí được phép tăng lên.
Nhà trường có nguồn lực để đầu tư trang thiết bị, giảm sĩ số lớp học.
Từ đó mới có điều kiện áp dụng mô hình lấy sinh viên làm trung tâm.
Đổi mới phương pháp giảng dạy với thực tiễn.
Đồng thời thu hút nhân tài với chế độ đãi ngộ rất tốt.
Trong hơn một năm rưỡi qua tự chủ, nhà trường tuyển dụng thêm 36 giảng viên mới.
Trong đó có 21 người là có học vị từ tiến sĩ, phó giáo sư.
mà phần lớn những người này là tự chủ
Tốt nghiệp từ các nước phát triển.
Để đánh giá khách quan về kết quả tự chủ đại học ở Việt Nam.
Một nhóm nghiên cứu độc lập của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã triển khai đánh giá tổng kết ưu và nhược điểm của quá trình thí điểm tự chủ đại học vừa qua.
Theo báo cáo của nhóm nghiên cứu.
Các trường đại học thực hiện thí điểm tự chủ.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực trong đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Tổ chức bộ máy nhân sự và tài chính.
Quy mô các chương trình tiên tiến, chất lượng.
Các cái bậc học cao như là tiến sĩ và thạc sĩ thì đều đã được đổi mới và được nâng cao chất lượng. Thì đấy có thể nói là hai thành tích.

Các trường trong cái áp lực về cắt giảm ngân sách chi thường xuyên của các cơ quan cấp trên cấp.
Nhưng mà các trường rất là tự chủ.
Rất là vẫn coi đầu tư khoa học.
Là một cái hoạt động rất là quan trọng.
Tạo tiền đề phát triển cho nhà trường bền vững trong tương lai.
Tự chủ là thuộc tính của các trường đại học.
Không tự chủ thì các trường rất khó sáng tạo.
Khó phát huy nội lực.
Và khó thích ứng với sự thay đổi nhanh của thế giới ngày nay.
Tuy nhiên, tự chủ đại học là quá trình đầy khó khăn, thách thức.
Nên dù mô hình.
Thí điểm tự chủ bước đầu được đánh giá tích cực.
Các cơ sở giáo dục đại học được lựa chọn thí điểm.
Đã có những thành tựu nhất định trong việc thu hút người học.
Và đảm bảo nguồn thu.
Thì tự chủ đại học ở nước ta hiện nay.
Cũng vẫn còn rất nhiều hạn chế và bất cập.
Khó khăn cơ bản và lớn nhất.
Đó là cái việc các cơ sở giáo dục đại học được giao tự chủ.
Nhưng mà thiếu đất để xây dựng cơ sở đào tạo.
Đạt chuẩn nhà nước.
Hoặc là các địa phương.
Nơi đóng trú mà có cái cơ chế chính sách.
Cho các cơ sở giáo dục đại học tự chủ.
Tiếp cận được nguồn vốn.
Từ cái quyết định của Thủ tướng ấy.
Với lại các cái văn bản có liên quan.
Ở các bộ ngành khác nhau.
Được hiểu nó chưa giống nhau.
Tôi chỉ xin đơn cử những cái ví dụ như vậy là.
Người ta có một câu tục ngữ là.
Thầy giáo già, ca sĩ trẻ.
Đội ngũ các thầy giáo có trình độ cao.
Có học hàm, học vị.
Đã có rất nhiều cống hiến cho nhà trường.
Nhưng bây giờ hết tuổi quản lý.
Mà các thầy vẫn còn sức khỏe.
Vẫn còn đầy nhiệt huyết.
Thì là việc bổ nhiệm các thầy vào các cái chức vụ.
Như là trưởng bộ môn.
Đặc biệt là trưởng bộ môn.
Thì tôi cho là rất quan trọng.
Chủ tịch hội đồng trường.
Thì hiện nay là cũng không được bổ nhiệm quá.
Cái tuổi quản lý.
Mà trong khi đó thì.
Cái người làm cái chức danh chủ tịch hội đồng trường.
Tiêu chuẩn rất là cao.
Tương đương với hiệu trưởng.
Thì không phải là lúc nào cũng có cái điều kiện.
Và không phải trường nào cũng có cái điều kiện.
Rút kinh nghiệm trong cái quá trình.
Thí điểm thực hiện tự chủ vừa rồi.
Thì chúng tôi rất là mong muốn.
Trong thời gian tới.
Các văn bản liên quan tới.
Việc tiếp tục thực hiện cơ chế tự chủ.
Ở trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Cũng như đối với các trường đại học khác.
Là tạo ra một cái cơ sở hành lang pháp lý.
Đồng thuận, tránh mâu thuẫn.
Giữa các cái văn bản hiện hành.
Và như vậy.
Chúng ta hiểu tự chủ một cách thống nhất.
Và nó tạo ra một cái niềm tin.
Đối với các trường.
Chủ động hơn.
Trong việc sử dụng các nguồn lực.
Của trường mình.
Cũng như nguồn lực của xã hội.
Theo Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ.
Hiện nay các cơ sở giáo dục đại học.
Được giao thí điểm tự chủ.
Vẫn chưa nhận thức được đầy đủ.
về việc này.
Năng lực quản trị của nhiều trường.
Chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Đặc biệt là cơ chế đảm bảo.
Tính công khai minh bạch.
Cũng như nâng cao trách nhiệm giải trình.
Với các bên liên quan.
Chưa hiệu quả.
Tôi quan sát thấy thì chúng ta cũng mới, cho nên là cũng chưa bài bản cái này đâu.
Dẫn đến là vướng rất nhiều.
Thì các đồng chí phải xây dựng được một cái kế hoạch được thể hiện trong một cái đề án và công khai cho tất cả mọi người xây dựng để chúng ta có cái hướng mà làm.
Cái điểm thứ hai là đẩy mạnh truyền thông, trước hết nội bộ.
Tôi thấy rất nhiều người trong nhà trường, từ lãnh đạo cho đến cán bộ nhân viên cũng chưa thống nhất với nhau đâu.
Cũng còn dửng dưng thờ ơ lắm.
Đây là một chủ trương lớn mà chúng ta lại không có thông tin đầy đủ, không đồng thuận cao trong thực hiện.
Thì thất bại là chuyện dễ hiểu.
Tự chủ đây là như thế nhưng không có nghĩa là nhà nước buông, muốn làm gì thì làm.
Thứ nhất là về tài chính, tôi nói có cơ chế của học bổng.
Không làm giảm cái khả năng tiếp cận cái học chất lượng cao của các trường, của con em nhà nghèo.
Tôi nói cái này là mình khẳng định rõ.
Thứ hai là đi liền với nó thì dứt khoát là tự chủ phải đi gắn liền với lại trách nhiệm giải trình để đảm bảo chất lượng.
Thì ở đây nó có câu chuyện kiểm định.
Thì đấy, chúng ta thống nhất là bộ sẽ ban hành bắt buộc cho tất cả các trường.
Anh phải tự kiểm định theo cái này công khai lên như tôi nói lúc vừa nãy.
Và tập trung kiểm định rất chặt chẽ hơn các trường được giao tự chủ.
Vâng, liên quan đến câu chuyện kiểm định chất lượng của các trường đại học.
Theo thông tư số 12/2017 của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về kiểm định chất lượng cơ sở giáo dục đại học.
Thì đến hết tháng 6 năm 2018, các trường đại học phải hoàn tất việc đánh giá và công nhận kiểm định chất lượng cấp cơ sở.
Kết quả này là một trong các tiêu chí xem xét hỗ trợ đầu tư, giao nhiệm vụ và thực hiện phân tầng xếp hạng.
Giao quyền tự chủ và sắp xếp lại mạng lưới cơ sở giáo dục.
Trường tham gia kiểm định nhưng chưa được công nhận sẽ bị hạn chế quyền tự chủ.
Ba năm liên tục không đạt chuẩn sẽ bị áp dụng chế tài hạn chế hoặc đình chỉ tuyển sinh.
Để thực hiện được việc này thì Bộ đã cấp phép hoạt động cho 4 trung tâm kiểm định chất lượng giáo dục.
Và với quy định này thì việc tham gia kiểm định sẽ trở thành vấn đề sống còn với nhiều trường.
Hiện cả nước đã có trên 50 trường đại học chính thức được công nhận đạt chuẩn.
Rất nhiều trường đang trong quá trình viết báo cáo, thẩm định, đánh giá.
Tuy nhiên, cá biệt vẫn có những trường mạnh dạn từ chối không chọn đối tác kiểm định trong nước.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng cho biết, từ năm 2007, trường đã nhiều lần gửi hồ sơ báo cáo đánh giá quá trình tự kiểm định trong trường và gửi đến Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhưng không nhận được phản hồi.
Vì thế, năm 2015, trường đã quyết định tham gia kiểm định theo chuẩn quốc tế và trở thành một trong ba trường đại học đầu tiên ở Việt Nam.
Đạt chuẩn QS Star của Anh.
Trường cũng được xếp hạng thế giới về các trường đại học phát triển bền vững.
Về việc bị Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận xét là từ chối kiểm định theo tiêu chuẩn của Bộ.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng cho rằng trường đã tiếp đoàn thanh tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo với đầy đủ các tiêu chí thẩm định toàn diện.
Nhưng 2 tuần sau đó lại có yêu cầu của tổ chức kiểm định đối với trường và những tiêu chí không khác gì tiêu chí đoàn thanh tra đã thẩm định.
Điều này gây lãng phí thời gian.
Quan điểm của tôi là không phải là từ chối hay không từ chối, mà để cho các trường đại học có sự lựa chọn các tổ chức kiểm định uy tín.
Trường đại học công lập đã vậy, đối với trường đại học Nguyễn Tất Thành, sau khi cổ phần hóa cũng đã ưu tiên lựa chọn kiểm định quốc tế theo chuẩn QS Star.
Xếp hạng này không có xếp thứ tự các trường từ trên xuống dưới mà nó chỉ xác định xem trường của anh đạt ở mức độ sao như thế nào để người ta sẽ mường tượng về cái chất lượng đó.
Theo tiến sĩ Bùi Trân Phượng, việc các trường lựa chọn kiểm định quốc tế là điều dễ hiểu vì các trường biết được thứ hạng của mình nằm ở đâu trong bảng xếp hạng quốc tế.
Nói đó là những trường mà thực tâm muốn bảo đảm cái chất lượng chương trình của mình thì người ta sẽ đi vào cái kiểm định chương trình.
Đòi hỏi một sự dấn thân, một sự cam kết của trường một cách rất là rõ ràng.
Hiện nay, trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Vẫn bảo lưu ý kiến là Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tôn trọng quyền tự quyết định, lựa chọn tổ chức kiểm định của các trường đại học.
Việc có nhiều đợt kiểm tra, thanh tra kiểm định sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới thời gian tập trung cho chuyên môn.
Trong khi nội dung kiểm tra, kiểm định phần lớn là giống nhau.
Chất lượng luôn là vấn đề quan trọng nhất của các cơ sở đào tạo đại học.
Và việc phấn đấu nâng cao chất lượng bao giờ cũng được xem là nhiệm vụ quan trọng nhất của bất kỳ cơ sở.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm nhận thức chung về hoạt động đảm bảo chất lượng, kiểm định chất lượng đối với tất cả các cơ sở giáo dục đại học hiện nay ở Việt Nam là việc không dễ dàng.
Tích cực tham gia có, phối hợp thực hiện có, nhưng đâu đó tâm lý ngại cải tiến, ngại thay đổi và phải làm việc kiểm định cũng dần xuất hiện.
Vậy đảm bảo chất lượng và kiểm định chất lượng là việc phải làm hay nên làm?
Chắc chắn ai cũng hiểu đó là việc phải làm.
Tuy nhiên, vượt lên trên sự bắt buộc và định kỳ của luật định.
Kiểm định chất lượng là việc nên làm bởi kiểm định là làm vì người học và vì sự tồn tại của chính các trường đại học.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.